Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã có quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 35 triệu đồng.
Đối với một trường hợp về hành vi lợi dụng việc bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa.
Để trục lợi, hoạt động mê tín dị đoan.
Trước đó, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Bắc Giang đã làm rõ.
Ngày ba tháng 10, tại nhà riêng của Vũ Xuân Tỉnh sinh năm 1999.
Ở tổ dân phố Thanh Bình, thị trấn Kép, huyện Lạng Giang.
Tình đã xem bói cho một người phụ nữ trú tại xã An Hà, huyện Lạng Giang.
Và hướng dẫn làm lễ cầu lộc bằng thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ.
Ngày bốn tháng 10, Tình tiếp tục làm lễ cầu lộc và lễ trừ tà cho người phụ nữ này.
Với mức chi phí là 40 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, sau khi được lực lượng công an giải thích, tuyên truyền.
Tình đã nhận thức được hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Và chấp hành hình thức xử lý của cơ quan chức năng với số tiền là 35 triệu đồng.